Ngày 22 tháng 9, lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị phối hợp với đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị thuộc tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam đã hủy nổ thành công quả bom từ trường còn nguyên kíp nổ nặng 230 kg tại địa bàn thôn Sari, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó, trong quá trình phát rừng làm nương rẫy, người dân địa phương đã phát hiện quả bom nằm lộ thiên, cách khu vực dân cư 300 mét và thông báo với chính quyền xã.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo Ban Chỉ huy Quân sự huyện Hướng Hóa phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức canh gác chờ hủy nổ.
Quả bom có ký hiệu MK82, nặng 230 kg, dài 1,55 m, đường kính 30 cm.
Xác định đây là loại bom từ trường, không thể tháo gỡ hoặc di chuyển, phạm vi sát thương hơn 1.500 mét, lại nằm gần khu vực dân cư và khu vực biên giới.
Vì vậy, lực lượng chức năng quyết định hủy nổ ngay tại chỗ.
Sáng ngày 22 tháng 9, sau khi di rời người dân sống gần địa điểm phát hiện quả bom đến nơi an toàn, lực lượng chức năng đã tiến hành hủy nổ thành công.